Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì buổi họp với tổ tư vấn kinh tế của Thủ tướng nhằm lắng nghe ý kiến đánh giá của các thành viên về phát triển kinh tế năm 2018 và bàn giải pháp phát triển kinh tế xã hội trong năm hai nghìn.
Cùng dự có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ và đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Đánh giá cao các ý kiến của tổ tư vấn trong nhiều nội dung phát triển, Thủ tướng đã chuyển một số ý kiến để đưa vào nghị quyết tiếp theo trong phát triển kinh tế của đất nước.
Trong năm 2018, có nhiều kỷ lục mới đã đạt được, lần đầu tiên tăng trưởng cao hơn Trung Quốc, chất lượng cuộc sống của người dân được nâng lên, niềm tin của người dân đối với Đảng, nhà nước tốt hơn.
Đây là kết quả đáng mừng trong khi thế giới có nhiều biến động.
Năm 2019 là năm thực hiện nhiệm vụ kinh tế xã hội cuối nhiệm kỳ và đặt nền móng cho sự phát triển nhanh và bền.
Của đất nước. Do vậy, Thủ tướng mong muốn lắng nghe những bất cập, hạn chế trong thể chế là rào cản cho phát triển, dẫn đến việc chưa huy động được hết nguồn lực, năng suất lao động thấp còn nhiều nguyên nhân, mức độ sẵn sàng trong kỷ nguyên số vẫn còn nhiều hạn chế.
Thủ tướng cũng mong muốn lắng nghe ý kiến hiến kế của tổ tư vấn.

thủ tướng mong muốn lắng nghe những bất cập hạn chế trong thể chế là rào cản cho sự phát triển nhanh
Đặt vấn đề tăng trưởng cao, đi vào chất lượng tăng trưởng, nền tảng tăng trưởng.
đồng thời giữ được mục tiêu ổn định vĩ mô
Là tuy cái tăng trưởng cao như vậy.
Nhưng mà quy mô nền kinh tế hay là bình quân nói chung trong thời điểm hiện nay còn quá thấp. Mình không vượt lên không.
Đi liền bằng chất lượng tăng trưởng và ổn định vĩ mô, Việt Nam có thể thành công. Điều Thủ tướng quan tâm là làm sao Việt Nam tránh khỏi bẫy thu nhập trung bình, bẫy lao động giá rẻ, bẫy gia công, bẫy thiên đường ô nhiễm xảy ra ở Việt Nam.